Bây giờ lại quay trở lại với Phó Giáo sư Lê Bạch Mai ạ.
Một câu hỏi mà Tú vừa nhận được ngay lúc này ạ.
Mong Phó Giáo sư Lê Bạch Mai có thể cho biết là những cái thực phẩm nào không có lợi cho sức khỏe của lá gan.
Với những người mà đang bị tăng men gan hoặc là mắc những bệnh gan thì họ cần phải tuân thủ chế độ ăn như thế nào để không tạo thêm gánh nặng cho gan ạ?
Trước hết thì quý vị có hỏi câu là những cái thực phẩm nào thì không.
Những thực phẩm nào là không có lợi cho sức khỏe của gan của mình. cần phải tránh Vâng.
Thì trước hết đó chính là những cái thực phẩm mà chế biến sẵn.
Những thực phẩm chế biến sẵn mà giàu, nhất là nhiều chất béo.
Thì thường là và đặc biệt là đối với những chất béo mà chúng ta sử dụng đi sử dụng lại nhiều lần ấy.
Thì nó sinh ra những cái chất béo trung gian, thành sinh ra những cái gốc tự do.
Thì nó sẽ yêu cầu gan phải làm việc nhiều hơn, phải khử độc nhiều hơn.
Và chính vì vậy thì làm cho đến không tốt đối với sức khỏe lá gan.
Cái thứ hai mà không tốt đối với sức khỏe gan.
Đó chính là bia và rượu.
Thì bia rượu hiện nay thì chúng ta có tới 77% nam giới và 11% nữ giới ở Việt Nam là có uống bia rượu.
Mà trong đó tới 44%, tức là gần một nửa các anh đã uống rượu là lạm dụng rượu bia.
Tức là uống rượu ở mức có hạn.
Thì thực sự là không tốt một chút nào đối với lá gan cả.
Bởi vì khi theo định nghĩa của Y tế Thế giới là một đơn vị rượu là tương đương với 10 gram cồn.
Tức là 10 gram cồn tức là tương đương với khoảng 3 phần tư.
Cái lon bia 330 ml tương đương với một cốc bia hơi 330 ml, tương đương với 100 ml rượu vang, tương đương với khoảng là 30 ml rượu nặng.
Thế thì như vậy thì chúng ta đừng uống quá.
Đây bây giờ thì trước đây thì khuyến cáo rằng là không nên uống quá 2 đơn vị rượu đối với nam.
Không nên uống quá một đơn vị rượu đối với nữ trong một ngày.
Nhưng mà thực tế là và không uống quá 5 ngày trong một tuần.
Nhưng mà cái báo cáo mới nhất hiện nay thì những nghiên cứu đã minh chứng rằng là.
Uống rượu dù ở cấp độ nào đều không có lợi cho sức khỏe.
Cho nên là rượu bia là một kẻ thù của sức khỏe nói chung và đặc biệt là của lá gan.
Và một cái thứ ba nữa mà để liên quan đến những cái thực phẩm không tốt đối với gan.
Ví dụ như là măng là cũng không tốt đối với gan.
Rồi những cái thực phẩm mà chúng ta để mốc.
Nhất là trong đó, nhất là lạc mốc thì không tốt một chút nào đối với lá gan cả.
Và đặc biệt là lạc mốc thì rất dễ.
Sinh ra aflatoxin B1 và đấy chính là một cái yếu tố gây ung thư gan.
Cho nên là chúng ta cũng cần phải hết sức cẩn trọng.
Và chúng ta ăn quá mặn thì cũng không tốt cho sức khỏe của lá gan.
Thì đấy là những cái thực phẩm mà chúng ta cũng cần hết sức là quan tâm.
Thế còn rồi đối với gan những đối với như chúng ta hay ăn những cái phủ tạng ấy, lòng.
Lòng này rồi là vâng, sống trên đời ăn miếng rồi chó, rất là nhiều thứ. Ruột,
rồi chúng ta rất cảm thấy rất là tốt
Sung sướng để chúng ta hưởng thụ những cái sản phẩm đó.
Nhưng mà đó cũng là những sản phẩm mà chứa khá nhiều.
Thứ nhất là chứa chất béo thì chất béo bão hòa.
Thứ hai là có chứa nhiều cholesterol.
Mà nó không ở một cái tỷ lệ cân đối với lecithin.
Thì thực sự nó sẽ làm cho gan của chúng ta sẽ phải làm việc mệt mỏi hơn rất nhiều.
Thì chúng ta cũng nên lưu ý.
Nó là những cái thói quen đôi khi chúng ta thích.
Nhưng mà nó không đem lại cái lợi cho sức khỏe.
Thì cũng rất mong là quý vị thính giả chúng ta.
Quý khán giả chúng ta sẽ có được những cái.
Lựa chọn những thực phẩm tốt hơn cho lá gan của mình.
Và Việt Tú có hỏi câu hỏi thứ hai của quý vị.
Đó là chế độ như thế nào để có được sức khỏe tốt đối với lá gan.
Thì thứ nhất là để có được sức khỏe tốt đối với lá gan.
Thì chúng ta phải ăn trước tiên đó phải là thực phẩm sạch.
Tức là thực phẩm ấy không phải là nguồn gây bệnh cho cơ thể.
Không chứa hóa chất độc hại.
Ví dụ như tồn dư hóa chất bảo vệ thực vật.
Hay là tồn dư những kháng sinh.
tất cả những cái gì không có lợi cho cơ thể chúng ta
thì chúng ta sẽ phải ăn trước tiên
Thì đều phải qua một cái nhà máy khử độc là gan.
Và gan sẽ giữ lại.
Và nhà máy ấy càng ứ đọng nhiều chất độc.
Thì nhà máy sẽ càng.
Thời hạn sử dụng của nhà máy nó sẽ rút ngắn lại.
Cho nên là chúng ta lưu ý là.
Phải đảm bảo trong bữa ăn.
Phải đảm bảo an toàn thực phẩm.
Cái thứ hai nữa là.
Không lạm dụng rượu bia.
Thứ ba nữa là trong cái bữa ăn hàng ngày.
Chúng ta nên sử dụng các cái thực phẩm.
Giàu chất oxy hóa.
Những cái thực phẩm mà liên quan đến mang cái tính kiềm.
Thì sẽ có tốt hơn.
Rau xanh, từ quả chín.
Thì sẽ tốt hơn cho sức khỏe của lá gan.
Bởi vì trong những cái thực phẩm đó.
Thì chứa khá nhiều các cái chất chống oxy hóa.
Nó sẽ trung hòa.
Nó sẽ chia sẻ cái nhiệm vụ khử độc của lá gan.
Sẽ làm cho chúng ta có được.
Một cái sức khỏe của lá gan tốt hơn.
Và chúng ta chắc chắn sẽ khỏe hơn.